Nhiều câu chuyện về sự chung tay đồng lòng của người dân cả nước.
Cho cuộc chiến chống dịch COVID-19 đã được chia sẻ.
Những món quà tuy giá trị vật chất không nhiều nhưng chứa đựng rất nhiều tình cảm của người tặng.
Và chúng tôi vẫn muốn kể thêm câu chuyện về một cụ già.
Dù tuổi đã cao ở xã Hy Cương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Nhưng đã ủng hộ những kỷ vật mấy chục năm chỉ với một suy nghĩ.
Nhà nước đang cần thì mình sẵn sàng.
Tôi không có nghe đài, tôi nghe tôi thấy thế giới bây giờ còn đang chết, tôi thấy nhiều quá, tôi sợ hãi quá.
Đảng, nhà nước, quân đội, công an gọi cho nên là chúng tôi thấy nao núng quá.
Không có thì cũng phải đóng góp vào một tí nhỏ bé vào thế.
Đó là những tâm sự của cụ bà năm nay đã 90 tuổi.
Khi nói về việc ủng hộ phòng chống dịch covid mười chín.
Năm xưa, hai vợ chồng cụ đã cùng tham gia kháng chiến.
Nay tuổi đã cao, nhưng cụ Hải không muốn đứng ngoài cuộc chiến.
đẩy lùi giặc Covid của đất nước.
Đánh giặc Pháp mới đánh giặc Mỹ.
Chúng tôi cũng làm thường xuyên rồi.
Đến bây giờ giặc này còn ghê hơn giặc trước.
Giặc trước còn trông nó còn đánh được.
Giặc này là chúng tôi không nhìn thấy, chúng tôi sợ lắm.
Nên thế chúng tôi phải làm.
Hoa tài là bây giờ bà đi lấy chồng.
Thế thì các cụ sắm cho nhưng mà bà vẫn cất để.
Thế còn cái đồng bạc trắng là ngày xưa cất để đánh gió.
Thì mới cất để từ thời Pháp thuộc ấy.
Thôi, của ít như lòng nhiều.
Đấy là bụng nghĩ như thế thì làm thế.
Nói là làm.
Không bàn bạc với các con.
Cụ Hải nhờ cô cháu gái đưa lên Ủy ban xã Hy Cương vào thứ hai đầu tuần.
Với mong muốn gặp để trao tận tay vật ủng hộ của mình cho lãnh đạo xã.
Trao đi những kỷ vật dành dụm mấy chục năm nay.
Cụ Hải không hề có một chút băn khoăn.
Chúng tôi cũng hết sức là xúc động trước cái tấm lòng chân thành của cụ.
Chúng tôi cũng sẽ đề nghị Ủy ban thành phố.
Tổ chức vinh danh cũng như khen thưởng.
Gương sáng đối với.
Cụ và cũng đề nghị thành phố.
Cũng sẽ cho tổ chức đấu giá cái đồng tiền Đông Dương.
Để góp một phần thêm một phần kinh phí.
Tiếp tục ủng hộ cho công tác phòng chống Covid trong dịp này.
Cụ chỉ mong dịch bệnh sớm qua đi để các cháu nhỏ được đến trường.
Để cụ lại được cặp xóm giềng bầu bạn.
Câu chuyện của cụ Hải chỉ là một trong rất nhiều câu chuyện tình người giản dị.
Ở khắp mọi miền đất nước lúc này.
Mỗi người một hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn.
Đã góp thêm sức mạnh cùng đất nước vượt qua dịch bệnh.